Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định tạm giữ hình sự trong thời gian 3 ngày.
Đối với Huỳnh Văn Điều, chú tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ việc, vào trưa ngày 2 tháng 5, ông Huỳnh Văn Điều sau khi nhậu ở nhà hàng xóm về nhà mở nhạc.
Đến khoảng 17 giờ, Huỳnh Văn Thanh cùng Nguyễn Hoàng Phương là hàng xóm của Điều đã đến nhà chửi và yêu cầu tắt nhạc.
Khi ông Điều ra sân để nói chuyện thì bị Thanh và Phương ném đá vào người.
Ông Điều đã vào nhà cầm kéo đi ra. Trong lúc xô xát đã lấy kéo đâm nhiều nhát vào người.
Thanh và Phương. Hậu quả làm Thanh tử vong tại chỗ và Phương bị thương tích nhẹ.
Sau khi sự việc xảy ra, Huỳnh Văn Điều đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sau khi hát karaoke, gần 10 người đàn ông thuộc hai nhóm ẩu đả vì mâu thuẫn chuyện lối đi.
Trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng.
công an tp long khánh đã mời những người đàn ông đi vào nhà hàng xóm
Khánh đã mời những người ẩu đả trên đường Lý Thường Kiệt đến để làm việc.
Theo công an thành phố Long Khánh, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trước quán karaoke Hân Linh.
trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An.
Gần 10 người thuộc hai nhóm, một nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát.
Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm ô tô bốn người đã không nhường nhau trên đường Lý Thường Kiệt.
Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi trên xe né đường cho đi và nhóm xe máy yêu cầu ngược lại.
Dẫn tới lời qua tiếng lại.
Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa đường.
Với lãi suất từ 300 đến 365% một năm, số đối tượng bị công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian qua đã hình thành những đường dây riêng biệt có chung phương thức thủ đoạn.
Để cho vay tiền qua app trên internet hay là mạng xã hội nhằm thu hút người dân cần tiền nóng.
Và hệ lụy từ việc vay nặng lãi đã khiến cho rất nhiều người bị lao đao khi ngày ngày phải lo xoay sở để trả cả gốc và lãi đúng hạn.
Nếu không trả thì việc đe dọa và khủng bố tinh thần và những hành vi vi phạm pháp luật khác chắc chắn sẽ xảy ra.
Vốn làm nghề giữ xe tại một trung tâm thương nghiệp lớn ở thành phố Đà Nẵng.
Người đàn ông này phải khó khăn lắm mới quyết định.
Gọi điện để vay tiền nóng, phục vụ cho việc khôi phục kinh doanh sau mùa dịch.
Vẫn biết là lãi suất rất cao, nhưng chẳng còn cách nào khác.
Vì việc vay này rất nhanh và có tiền ngay.
Em vay 10 triệu, lãi suất là lấy tiền lãi trước 2 triệu, lấy tiền đi thu phí 1 triệu, lấy tiền môi giới 500 ngàn.
Là thực nhận em chỉ được nhận 6,5 triệu.
Là hàng ngày em phải đóng 400 ngàn.
Trong vòng 25 ngày là đủ 10 triệu.
Lúc đó là mình có muốn vay nữa thì mình nói họ.
Cũng giống như trường hợp trên, người phụ nữ bán tạp hóa này đã phải rất chật vật để có đủ số vốn quay vòng cho việc làm ăn.
Mặc dù có được vay ngân hàng chính sách, nhưng số vốn chị cần còn thiếu.
Nên cũng đành liên hệ với số đối tượng cho vay lãi nặng trên mạng xã hội.
Dẫu biết nếu không trả kịp hạn thì hậu quả sẽ khôn lường.
Nhưng chị vẫn chấp nhận.
Được ngày nào hay ngày nấy.
Chị biết đó chứ, nhưng mà trong cái lúc mà chị khó là chị không sáng suốt được cái việc đó.
Vì khó mà quằn quẩn rồi. Đó là chị phải.
Bây giờ chị chỉ biết là cứu lấy qua một ngày nó cái đã.
Chứ còn chị không nghĩ cái hậu quả.
Chứ còn chị nghĩ cái hậu quả là không bao giờ chị mượn.
Nắm bắt nhu cầu, một lượng lớn người dân cần vốn sau mùa dịch để tái sản xuất kinh doanh.
Số đối tượng cho vay lãi nặng đã len lỏi.
Tìm mọi cách để người dân biết đến và liên hệ vay.
Ba đối tượng bị công an quận Hải Châu phát hiện bắt giữ thời gian qua.
Gồm Nguyễn Văn Quỳnh, quê tại thành phố Hải Phòng.
Lê Bá Hải, Nguyễn Tuấn Anh cùng quê Thanh Hóa đều cầm đầu đường dây riêng biệt.
Cho vay trên 300% một năm, phí dịch vụ từ 3% đến 5% số tiền vay.
Nếu mà người ta chậm trả thì là mới đầu thì em cũng trong vòng 3 ngày em gọi điện nhẹ nhàng.
Còn nếu mà 3 ngày không, 3 4 ngày mà không thấy người ta liên lạc lại.
Thì em đến nhà tìm thôi.
Không chỉ chú trọng vào đối tượng ngoài tỉnh đến hoạt động.
Mà kể cả đối tượng nội địa là những đối tượng có biểu hiện hoạt động.
Sau khi mà nắm được thông tin, nắm được tình hình, kết hợp với thông tin trinh sát.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự sẽ tiến hành nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh, thẩm tra, xác minh điều tra, giám sát để mà thu thập tài liệu nhằm đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đến hiện tại, các đối tượng đã cho hơn 60 người vay với tổng số tiền khoảng 760 triệu đồng.
Để hình thức cho vay lãi nặng không có khả năng vươn vòi bạch tuộc trên địa bàn.
Thì rất cần sự tỉnh táo và phối hợp của người dân nhằm chặn đứng những hành vi gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Ngày 3 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết thông tin ca sĩ người Nga bị bắt tại Đà Lạt.
Vì phản đối cuộc chiến tại Ukraine là thông tin sai sự thật.
Trước đó từ ngày 1 tháng 5, nhiều trang mạng xã hội đã phản ánh thông tin.
Công an thành phố Đà Lạt bắt ca sĩ đường phố người Nga tại quảng trường Lâm Viên.
Do ông này căng biểu ngữ phản đối Nga xâm chiếm Ukraine.
Trước đó, Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với lực lượng chức năng mời trường hợp.
Propisnov Alexander, quốc tịch Nga, làm việc liên quan tới việc gia hạn hộ chiếu thị thực do đã hết hạn.
Tuy nhiên, trường hợp này vẫn lưu trú tại cơ sở trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Sau khi làm việc, ông Brosbisnov Alexander đã nhận thức được hành vi sai phạm.
Và đã di chuyển xuống thành phố Hồ Chí Minh để hoàn tất các thủ tục gia hạn hộ chiếu thị thực.
Trong 2 ngày gần đây, nhiều trang thông tin điện tử, fanpage của các tổ chức khủng bố phản động.
Đã đưa ra nhiều thông tin phản ánh không đúng bản chất sự việc.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo người dân không đăng tải chia sẻ các thông tin.
Chưa được kiểm chứng liên quan tới vụ việc.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 9 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thôn Nam Sơn.
Xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa xe khách và hai xe máy khiến một người tử vong tại chỗ và hai người bị thương.
Thời điểm trên, xe khách Hồng Anh chưa rõ danh tính tài xế.
Mang biển kiểm soát 47B 17768 điều khiển lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Lắc, Đắk Nông.
Khi đến địa điểm trên thì xe khách bất ngờ lao vào xe máy do một người đàn ông điều khiển đang đi qua đường.
Sau khi lao vào xe máy trên, xe khách mất lái lao lên bên trái đường.
Tiếp tục đâm vào hai xe máy rồi tiếp tục đâm vào một phần ngôi nhà gỗ bên đường.
Hậu quả của vụ tai nạn đã làm người đàn ông đi xe máy tử vong tại chỗ và hai người phụ nữ bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Rất may là thời điểm này thì xe khách đang chở hơn 20 hành khách từ Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không có ai bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt phân luồng điều tiết giao thông.
Và điều tra để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy đang đổ dốc thì bất ngờ lao trực diện xe tải đi theo chiều ngược lại.
Khiến một người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 5 trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, hai thanh niên Triệu Vân Lụa và Sùng Mí Mỉ.
Điều khiển xe máy không biển số chở nhau lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh đến đoạn dốc thuộc.
Km 12 ấp 4 xã Đồng Tâm.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc với tốc độ khá cao, bất ngờ lao trực diện vào đầu xe tải.
Do tài xế Nguyễn Lương Tuấn chú tỉnh Bình Phước điều khiển đang lên dốc theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến hai nam thanh niên và xe máy bị văng thẳng lên phía trước bên phải hàng chục mét.
Triệu Văn Lụa tử vong tại chỗ, còn Sùng Mí Mỉ bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chiếc xe máy vỡ nát nhiều bộ phận và chiếc xe tải thì hư hỏng phần đầu. Thưa quý vị, khác hẳn so với ngày hôm qua.
Ngày 2 tháng 5 thì trong sáng ngày hôm nay, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, lưu lượng phương tiện quay trở lại thủ đô là không lớn.
Các phương tiện di chuyển thuận lợi và dễ dàng, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Theo ghi nhận trong buổi sáng ngày nghỉ lễ cuối cùng, các tuyến đường vành đai, cao tốc dẫn vào thủ đô Hà Nội.
Giao thông thông thoáng, các phương tiện di chuyển dễ dàng.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã ứng trực 100% quân số để phân làn, phân luồng.
Đặc biệt là tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý nếu có tai nạn xảy ra trên tuyến.
Cán bộ chiến sĩ đã cũng phải trực 100% bố trí trên tất cả các nút để kịp thời phân luồng từ xa, ví dụ như là có thể từ điểm đầu cao tốc và điểm cuối cao tốc thì có thể phân luồng ra các nút giao gần nhất để giảm tải cái lưu lượng phương tiện.
Tại các bến xe cửa ngõ thủ đô, trong buổi sáng, lượng hành khách quay trở lại là không lớn.
Tuy nhiên, do là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, các bến xe cũng đã chủ động xây dựng phương án giải tỏa, tránh ùn tắc.
Phối hợp với lực lượng chức năng đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bến.
Hướng dẫn hành khách cũng như các phương tiện về bến được an toàn, thuận lợi.
Chúng tôi cũng đã có những kế hoạch để triển khai.
Thứ nhất là chủ yếu là lượng khách thì trở về và đi theo những luồng xe buýt là chính.
Cho nên cái công tác chủ yếu là công tác chúng tôi bảo đảm cái an ninh trật tự, phân luồng cho hành khách.
Vì thế cho nên là bến xe trước khi cái dịp lễ diễn ra thì chúng tôi cũng đã họp và mời với các cơ quan của liên ngành.
Khi mà có những hiện tượng mà khách về đông hoặc xe về nhiều.
Chúng tôi thường xuyên liên lạc với nhau để có những cái nút thắt.
Cởi mở để cho nó phù hợp để tránh những cái chuyện ùn tắc thường xuyên.
Theo dự kiến, đến chiều tối hôm nay, người dân vẫn tiếp tục trở về thủ đô.
Áp lực giao thông sẽ rất lớn, tập trung vào các tuyến đường vành đai.
Các tuyến trục xuyên tâm thành phố và một số tuyến xung quanh các bến xe.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Đinh Lệnh Ngọc, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Khánh Hùng, xã Hùng Đức.
Huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.